Theo quy định của Bộ Y tế, từ ngày 1 tháng 3 năm 2019, các cơ sở y tế sẽ bắt đầu áp dụng quy định hồ sơ bệnh án điện tử.
Bệnh viện quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh là bệnh viện đầu tiên ở Việt Nam.
Thí điểm thành công việc sử dụng bệnh án điện tử trong khám chữa bệnh.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân thường trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với mô hình bệnh án điện tử, người dân sẽ không cần phải mang theo quá nhiều giấy tờ khi đến bệnh viện khám chữa bệnh.
Theo đó, khi dùng thẻ y tế quét mã vạch, người tái khám có thể tìm được phòng khám vì tất cả hồ sơ đều được lưu trên hệ thống.
Khi mà y tế áp dụng công nghệ thông tin thì là số liệu lưu rồi nó sẽ được tốt.
Chứ không như lúc trước mà mất hồ sơ này kia kia nọ rồi tìm hồ sơ đồ rất là lâu.
Rồi thuận tiện, đỡ mất thời giờ, vân vân, vừa bác sĩ mà vừa bệnh nhân nữa thì rất là tốt.
Đối với đội ngũ y bác sĩ, thay vì cầm sổ ghi chép.
Nay chỉ cần chiếc máy tính bảng.
Tại các khoa điều trị, bác sĩ sẽ dùng máy tính bảng lưu tình hình sức khỏe của người bệnh vào hệ thống mỗi khi thăm khám.
Việc duyệt giấy tờ của lãnh đạo bệnh viện nay cũng trở nên đơn giản hơn.
Ví dụ như là mình làm bệnh án giấy thì sau khi khám bệnh xong.
Bác sĩ phải thao tác ở trên hồ sơ bệnh án giấy.
Tốn rất là nhiều thời gian, rồi là chưa kể thời gian đi tìm hồ sơ rồi ghi chép.
Mất rất là nhiều thời gian.
Hiện tại thì với cái hệ thống điện tử thì đơn giản hơn.
Mình bác sĩ có thể thao tác ngay trực tiếp tại giường bệnh luôn cũng được.
Thông qua một số những cái thiết bị thông minh như tab hoặc là điện thoại thông minh đều có thể thao tác ngay tại giường luôn được.
Bệnh viện quận Thủ Đức đã ứng dụng công nghệ thông tin trong khám chữa bệnh từ năm 2009.
Lúc đầu sử dụng phần mềm quản lý bệnh viện do công ty phần mềm cung cấp.
Đến năm 2015, bệnh viện bắt đầu triển khai bệnh án điện tử khi được sự đồng ý của Bộ Y tế.
Sở Y tế Tp Hcm và được sự thống nhất của cơ quan bảo hiểm y tế.
Lúc đầu, bệnh viện triển khai thí điểm một khoa, sau đó nhân rộng ra các khoa khác và đến nay đã triển khai trên toàn bệnh viện. Toàn bộ cái quá trình mà bệnh nhân tiến hành khám chữa bệnh tại bệnh viện thì đều được lưu trữ trong hồ sơ và có thể thuận tiện cho nhân viên y tế, cho bác sĩ, cho điều dưỡng mà có thể kiểm tra để theo dõi cái quá trình khám chữa bệnh của bệnh.
Bệnh viện đã xây dựng mô hình khoa khám bệnh thông minh và hầu như là hoàn thiện hồ sơ bệnh án điện tử. Ngoại trú thì bệnh viện sử dụng mô hình khoa khám bệnh thông minh, còn nội trú thì bệnh viện sử dụng hồ.
Mô hình thành công tại Bệnh viện quận Thủ Đức sẽ được nhân rộng tại các bệnh viện đầu ngành của thành phố.
Sau đó tại toàn bộ cơ sở y tế, tiến tới quản lý sức khỏe bằng hồ sơ sức khỏe điện tử cho mỗi người dân.